Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Thưa quý vị, vừa qua lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn
Chức năng tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trong kinh doanh vận chuyển hàng lậu, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, đặc biệt là hành vi giả nhãn hiệu hàng hóa xuất xứ Việt Nam. Kết quả 7 tháng đầu năm 2019, lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tịch thu gần 80 tỷ đồng hàng hóa nhập lậu, vi phạm chờ bán, trong đó số hàng tiêu hủy lên đến 9,6 tỷ đồng. Cục Quản lý thị trường đã tiến hành nhiều đợt truy quét hàng giả với quy mô lớn tại các chợ truyền thống, trung tâm thương mại, các điểm sản.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Còn diễn biến phức tạp. Với các thủ đoạn tinh vi gây khó khăn trong công tác xử lý vi phạm, như đối tượng chỉ trao đổi mua bán hàng hóa trên mạng xã hội, thường xuyên thay đổi địa điểm chứa trữ như kho bãi chứa hàng hóa thường ở các vùng ven ngoại ô, trộn lẫn hàng hóa vi phạm với hàng hóa hợp pháp. Kiểm tra tại một số gian hàng trong khu vực hội chợ triển lãm gỗ mỹ nghệ và thương mại tổng hợp trong công viên Trần Huỳnh tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện tạm giữ nhiều loại hàng hóa vi phạm.
Cụ thể, khi tiến hành kiểm tra một số gian hàng đang bày bán trong khu vực hội chợ, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều loại hàng hóa có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài như ổ khóa, kềm cắt và mỹ phẩm có nhãn hiệu là tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Chủ lô hàng cũng chưa chứng minh được hóa đơn chứng từ hợp pháp của lô hàng trên. Lực lượng quản lý thị trường lập biên bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng nghi vấn vi phạm để tiến hành các bước xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, với sự phát triển của công nghệ thông tin, mua sắm online đang trở thành xu hướng được nhiều khách hàng ưa thích bởi sự nhanh chóng, tiện lợi.
Thế nhưng lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của khách hàng trong quá trình mua sắm, các đối tượng xấu đã biến mạng xã hội trở thành mảnh đất màu mỡ để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phản ánh của phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Nguyễn Phương Toàn sinh năm 1995, trú tại xã Điện Phong, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tạo một tài khoản trên trang bán hàng Shopee, đối tượng Nguyễn Phương Toàn đã nhắn tin cho nhiều người.
Với nội dung khách hàng đã trúng thưởng số tiền 300 triệu đồng và một xe máy SH 150i.
Khi bị hại liên hệ để nhận giải thưởng, Toàn đã hướng dẫn và yêu cầu bị hại nộp các khoản lệ phí theo các bước khác nhau để nhận thưởng.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Phương Toàn đã lừa rất nhiều người với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.

Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân, chúng đưa ra số tiền giải thưởng rất lớn cùng với các thủ tục tư vấn.
Hướng dẫn rất tỉ mỉ. Các đối tượng đã nhanh chóng chiếm được niềm tin các nạn nhân.
Sau khi các nạn nhân liên hệ để nhận giải thưởng, Trung hướng dẫn nạn nhân làm thủ tục nhận thưởng với nhiều bước.
Mỗi bước tương ứng với một mức phí khác nhau.
Cứ như vậy, chúng dụ dỗ lôi kéo các nạn nhân cuốn vào vòng mê cung lừa đảo mà chúng đã tạo ra. Do sự nhẹ dạ cả tin, nhiều người dân đã bị sập bẫy. Trong web đấy có ghi là phải nộp.
do sự nhẹ dạ cả tin nhiều người dân đã bị sập bẫy

tình trạng lừa đảo do hình thức công nghệ cao đang diễn ra khá phổ biến và phức tạp
các đối tượng sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi để đánh lừa nạn nhân thường xuyên thay đổi phương thức lừa đảo mới

khi mà phát hiện thấy là mình được trúng thưởng thì đề nghị là hỏi những người có kinh nghiệm
những người xung quanh gọi điện đường dây lóng để được tư vấn chứ không tự ý là làm theo hướng dẫn của các đối tượng
bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng thì người dân cần hết sức cảnh giác

cần xác minh kỹ thông tin trước khi chuyển tiền theo những yêu cầu qua mạng